Bên cạnh đó đã xuất hiện tình trạng nhiều người điều khiển xe máy đi vào cao tốc và hiếu kỳ đã dừng xe để chụp ảnh.
Đây là hành vi vi phạm luật giao thông đường bộ, tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông.
Thế nhưng nhiều người lại vô tư dừng xe chụp ảnh.
Tình trạng tương tự cũng diễn ra trên cầu Bạch Đằng.
Không ít người còn đứng lên lan can hay trèo qua giải phân cách đứng ra giữa cầu tạo dáng.
Bất chấp các ô tô khác đang lưu thông với tốc độ cao.
Trừ các phương tiện chuyên dùng phục vụ cho việc quản lý, bảo trì đường cao tốc.
Nếu các phương tiện xe máy, xe mô tô.
Và xe máy điện đi vào đường cao tốc gây tai nạn giao thông.
Hậu quả nghiêm trọng sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo pháp luật. Là con cầu này nó cũng đánh cái mốc lịch sử cực kỳ là đẹp, nên là toàn thể gia đình nhà muốn đi thăm cầu và để xem là cái lộ trình nó nút giao thông nó nhanh tốc độ như thế nào. Tất cả mọi người cũng đang phấn khởi để ngắm con cầu. Còn sau này khi đã đi vào quy mô hoạt động thì nó không còn được theo cái xu hướng là mình đỗ để.
Do đây là tuyến đường mới đưa vào khai thác.
Thêm vào đó, đặc thù của đường cao tốc là xe chạy với tốc độ cao.
Chỉ cho phép ra vào ở những điểm nhất định.
Vì vậy, hoạt động tuần tra kiểm soát trên cao tốc có những điểm khác biệt so với các quốc lộ hay tỉnh lộ.
Trước tình trạng trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã yêu cầu Ban quản lý cao tốc Hạ Long Hải Phòng.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt, Bộ Công an tăng cường tuần tra tuyên truyền cho người dân.